Kon Tum là một tỉnh nghèo, kinh tế còn nhiều khó khăn, nhưng trong nhiều năm qua, công tác chăm lo đời sống người có công với cách mạng luôn được địa phương chú trọng thực hiện.
Những chính sách việc làm tình nghĩa chăm lo đời sống người có công đã và đang được triển khai sâu rộng, góp phần giúp người có công ổn định và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Gia đình bà Y Nhung, dân tộc Gia Rai ở thôn 2, xã Tân Cảnh, huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum là một trong những gia đình chính sách đã nhận được sự hỗ trợ nhà ở của người có công với cách mạng với số tiền 40 triệu đồng.
Từ khoản hỗ trợ này, cùng với sự đóng góp của con cháu, gia đình bà Y Nhung đã xây dựng được căn nhà khang trang, thay thế căn nhà vách đất đã xuống cấp.
Trước đây thì nhà chị với bà ở.